Theo nhận định của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia, lượng mưa năm nay ít hơn so với cùng kỳ hàng năm từ 10.
Dự báo tình hình khô hạn và xâm nhập mặn sẽ xuất hiện nhanh.
Trước mắt tại khu vực rừng tràm U Minh Hạ sẽ gặp nhiều khó khăn trong công tác phòng cháy chữa cháy rừng mùa khô năm 2019.
Trong đó lâm phần rừng tràm U Minh Hạ đang quản lý gần 60.000 hectare.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp U Minh Hạ gần 25.000 hectare, nằm trên địa giới hành chính ba huyện U Minh, Trần Văn Thời và Thới Bình.
Đến thời điểm này, các cống đập trên lâm phần đã được khép kín toàn bộ, gồm 8 đập lớn và hàng chục đập nhỏ.
Nhưng hiện nay do hạn hán xuất hiện sớm, lượng nước đang sắp cạn nhanh.
Ngay từ đầu năm, đơn vị đã xây dựng phương án kế hoạch phòng cháy chữa cháy rừng, trình cấp trên phê duyệt.
Theo đó, tăng cường họp dân tuyên truyền, giáo dục trong cộng đồng dân cư về luật bảo vệ và phát triển rừng.
Đồng thời thực hiện ký cam kết chương trình phối hợp phòng cháy chữa cháy rừng của các hộ dân nhận khoán đất rừng.
Cùng với các địa phương, đơn vị chủ rừng và các đơn vị thuê đất trồng rừng trên địa bàn.